Các tin tức thời sự trong nước quan trọng. Thưa quý vị, sáng nay, Đại hội lần thứ 13 Công đoàn Việt Nam, nhiệm kỳ 2023-2028 đã chính thức khai mạc phiên trọng thể tại Hà Nội.
Đây là sự kiện chính trị trọng đại, ngày hội lớn của giai cấp công nhân và tổ chức công đoàn Việt Nam để quyết định những vấn đề quan trọng của phong trào công nhân, viên chức, lao động và hoạt động công đoàn.
Tham dự đại hội có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước và 1.100 đại biểu chính thức đại diện cho hơn 11 triệu đoàn viên công đoàn trong cả nước.
Với tinh thần đổi mới, dân chủ, đoàn kết, phát triển, Đại hội 13 Công đoàn Việt Nam với nhiều trọng tâm trong hoạt động, đột phá trong công tác phát triển đoàn viên, thành lập công đoàn cơ sở.
Nhiệm kỳ qua đã có nhiều yếu tố tác động không thuận lợi.
Đặc biệt là ảnh hưởng của đại dịch COVID-19, song các cấp công đoàn đã chủ động đổi mới và nâng cao chất lượng tham gia xây dựng chính sách pháp luật liên quan đến người lao động.
Trong đó, chương trình 1 triệu sáng kiến, nỗ lực vượt khó, sáng tạo quyết tâm chiến thắng đại dịch COVID-19 đã thu hút trên 830.000 công nhân viên chức lao động tham gia.
Đóng góp hơn 2 triệu sáng kiến, làm lợi hơn 33.000 tỷ đồng, triển khai nhiều giải pháp nâng cao chất lượng tổ chức công đoàn, qua đó kết nạp hơn 4,4 triệu đoàn viên, thành lập hơn 24.000 công đoàn cơ sở.
Trên cơ sở đó cụ thể hóa chiến lược phát triển Công đoàn Việt Nam theo nghị quyết số 02 của Bộ Chính trị về đổi mới tổ chức và hoạt động của Công đoàn Việt Nam trong tình hình mới.
Biểu dương những nỗ lực thành tích của phong trào công nhân, hoạt động công đoàn cả nước trong nhiệm kỳ qua, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Trải qua hơn 94 năm xây dựng phát triển, Công đoàn Việt Nam đã không ngừng lớn mạnh.
Trong giai đoạn đất nước đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế, vai trò, vị thế của tổ chức công đoàn càng được khẳng định hơn bao giờ hết.
Hơn lúc nào hết, công nhân lao động và tổ chức công đoàn nước ta cần nhận thức đầy đủ và sâu sắc hơn nữa.
Về vị trí, vai trò và sứ mệnh lịch sử của mình để chung tay xây dựng Công đoàn Việt Nam ngày càng vững mạnh toàn diện.
Xứng đáng là một tổ chức đại diện lớn nhất, là trung tâm tập hợp đoàn kết giai cấp công nhân và người lao động cả nước.
Là lực lượng tiên phong trong thực hiện nhiệm vụ phát triển nhanh và bền vững đất nước.
Tổng Bí thư đề nghị trong chỉ đạo triển khai hoạt động công đoàn cần nhận thức sâu sắc.
Quán triệt đầy đủ, Công đoàn Việt Nam vừa là tổ chức chính trị xã hội, vừa là tổ chức đại diện.
Chăm lo, bảo vệ quyền, lợi ích hợp pháp chính đáng của người lao động và hoạt động của công đoàn đặt dưới sự lãnh đạo toàn diện tuyệt đối của Đảng.
Các cấp công đoàn cần tiếp tục đổi mới mạnh mẽ hơn nữa mô hình tổ chức, nội dung và phương thức hoạt động công đoàn để phù hợp với cơ cấu lao động, loại hình doanh nghiệp.

Trung chăm lo hỗ trợ toàn diện cho đoàn viên, người lao động, nhất là những người có hoàn cảnh khó khăn, bị tai nạn lao động, mắc bệnh nghề nghiệp, ốm đau dài ngày.
Việc chăm lo của công đoàn phải cụ thể, chu đáo, thiết thực, là quan tâm đến từng bữa ăn, từng giấc ngủ, hiểu rõ niềm vui, nỗi buồn của người đoàn viên, của người lao động và gia đình của họ.
Để từ đó thu hút, tập hợp và phát triển đoàn viên công đoàn, nhất là đội ngũ công nhân, người lao động ngoài khu vực nhà nước, để bảo đảm gắn kết chặt chẽ giữa đoàn viên, người lao động với tổ chức công đoàn.
Tổng Bí thư cũng đề nghị các cấp ủy, tổ chức Đảng, chính quyền đoàn thể tiếp tục tăng cường hoạt động của công đoàn các cấp, tạo mọi điều kiện để công đoàn hoạt động, nhất là hỗ trợ chăm lo, bảo đảm phúc lợi xã hội cho người lao động.
Tổng Bí thư cũng yêu cầu công tác cán bộ công đoàn cần đổi mới mạnh mẽ hơn nữa, xây dựng mô hình tổ chức công đoàn theo hướng mở, linh hoạt, năng động, quan tâm thí điểm một số mô hình mới để thu hút tập hợp đoàn viên người lao động, góp phần xây dựng giai cấp công nhân Việt Nam ngày càng lớn mạnh, hiện đại.
Tổng Bí thư tin tưởng nhiệm kỳ 2023-2028 với mục tiêu hướng tới kỷ niệm 100 năm ngày thành lập Công đoàn Việt Nam, tổ chức công đoàn và phong trào công nhân lao động Việt Nam sẽ có bước phát triển mới, Trong quá trình tổ chức hoạt động, công đoàn phải phát huy quyền làm chủ của người lao động, hướng tới mục tiêu xây dựng quan hệ lao động hài hòa ngày thành lập Công đoàn Việt Nam. góp phần thực hiện sứ mệnh lịch sử của giai cấp công nhân với đất nước và dân tộc, xây dựng đất nước ngày càng giàu mạnh, dân chủ, công bằng và văn minh.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm qua mùng 1 tháng 12, Bộ Công an phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương và Hội đồng Lý luận Trung ương.
Chức hội thảo khoa học cấp quốc gia giữ vững lòng dân và xây dựng thế trận lòng dân trong bảo vệ Tổ quốc từ lịch sử đến hiện tại và bài học kinh nghiệm.
Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội thảo.
Đồng chí Phan Xuân Thủy, Phó Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an, Phó Chủ tịch chuyên trách Hội đồng Lý luận Trung ương, đồng chủ trì hội thảo. Gần 120 tham luận, báo cáo khoa học của hội thảo.

Các báo cáo khoa học cũng đã tập trung phân tích, rút ra bài học kinh nghiệm từ lịch sử đến hiện tại về lòng dân, xây dựng và giữ vững thế trận lòng dân trong bảo vệ Tổ quốc, đồng thời đề xuất phương hướng, nhiệm vụ giải pháp giữ vững lòng dân và xây dựng thế trận lòng dân để bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Phát biểu kết luận hội thảo, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ.
Trong thời gian tới, cùng với việc phát huy sức mạnh của toàn Đảng, của cả hệ thống chính trị và của toàn dân trong sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc, cần thực hiện tốt nhiệm vụ xây dựng thế trận lòng dân trong chiến lược bảo vệ Tổ quốc từ sớm, từ xa.
Để làm được điều đó, cần đảm bảo sự lãnh đạo tuyệt đối, trực tiếp về mọi mặt của Đảng nhằm phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân tộc, nâng cao nhận thức, trách nhiệm của cả hệ thống chính trị và các tầng lớp nhân dân về chủ trương xây dựng thế trận lòng dân.
Phát huy dân chủ, tạo sự đồng thuận trong thực hiện yêu cầu nhiệm vụ của sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc thời kỳ mới.
Cùng với đó, tăng cường vai trò nòng cốt, tiên phong của quân đội nhân dân, công an nhân dân để xây dựng thế trận lòng dân ở mọi vùng miền Tổ quốc, đặc biệt ở những vùng sâu vùng xa, biên giới, hải đảo và trong đồng bào ở nước ngoài.
Đồng chí Bộ trưởng cũng nhấn mạnh việc đẩy mạnh đấu tranh phản bác những luận điệu sai trái của các thế lực thù địch, bảo vệ vững chắc nền tảng tư tưởng của Đảng về chủ trương xây dựng thế trận lòng dân trong chiến lược bảo vệ Tổ quốc.
Tăng cường củng cố hệ thống chính trị cơ sở trong sạch, vững mạnh, theo hướng gần dân, không ngừng chăm lo đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân.
Cũng trong chiều ngày hôm qua tại Hà Nội, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tiếp đồng chí Dương Xuân Lôi, Phó Tổng Thư ký Ủy ban Chính pháp Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc đang có chuyến thăm làm việc tại Việt Nam.
Chào mừng đoàn đại biểu Ủy ban Chính pháp Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc do đồng chí Phó Tổng Thư ký Dương Xuân Lôi dẫn đầu sang thăm, làm việc tại Việt Nam.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh ý nghĩa khi chuyến thăm diễn ra trong bối cảnh hai nước Việt Nam Trung Quốc.
Kỷ niệm 15 năm thiết lập quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện, quan hệ hai đảng, hai nước đang trên đà phát triển tích cực, thực chất.
Đồng chí Thứ trưởng cũng nêu rõ, tại hội nghị cấp bộ trưởng về hợp tác phòng chống tội phạm lần thứ 8 giữa Bộ Công an hai nước.
Hai bên đã thống nhất nhiều nội dung quan trọng trong triển khai hợp tác bảo đảm an ninh quốc gia, đấu tranh phòng chống tội phạm, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Góp phần củng cố tin cậy chính trị, thúc đẩy hợp tác an ninh quốc phòng ngày càng phát triển toàn diện, thực chất trong giai đoạn mới.
Tại buổi tiếp, hai bên cũng thống nhất tiếp tục thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với Ủy ban Chính pháp Trung ương và các cơ quan thực thi pháp luật của Trung Quốc.
Quán triệt triển khai có hiệu quả nhận thức chung giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước, nội dung bản ghi nhớ, thỏa thuận hợp tác đã ký.
Tăng cường trao đổi thông tin tội phạm, chia sẻ kinh nghiệm đấu tranh xử lý tội phạm sử dụng công nghệ cao, phối hợp triển khai các cao điểm tấn công trấn áp tội phạm lừa đảo qua mạng.
Tội phạm đánh bạc xuyên biên giới, tổ chức các khóa đào tạo, tập huấn cán bộ, nhất là lĩnh vực ứng phó sự cố an ninh mạng, tấn công mạng, khủng bố mạng, phòng chống tội phạm mạng.
Hỗ trợ, viện trợ trang thiết bị, phương tiện phục vụ công tác đấu tranh với tội phạm sử dụng công nghệ cao.